hiệp vụ việc đang được công an hiệp công năng tỉnh đắk lắc tiếp tục mở rộng điều tra để làm rõ toàn bộ nguyên nhân diễn biến của vụ việc
Tiếp tục mở rộng điều tra để làm rõ toàn bộ nguyên nhân diễn biến của vụ việc. Một vụ việc hết sức đáng tiếc đã xảy ra vào sáng ngày hôm nay.
Khi đang dự lễ Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11 thì giàn giáo bất ngờ bị sập khiến cho nhiều học sinh bị thương.
Vụ việc này xảy ra tại một trường tiểu học trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Thông tin ban đầu vào khoảng 8 giờ cùng ngày đã xảy ra vụ sập giàn giáo tại trường tiểu học Huỳnh Văn Bánh, xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Vụ việc đã khiến cho một số học sinh, thầy cô giáo và phụ huynh bị thương.
Người dân đã tiến hành đưa những người bị thương đi cấp cứu ở bệnh viện.
Nhận tin báo, công an huyện Bình Chánh đang phối hợp cùng các đơn vị có liên quan khám nghiệm hiện trường và điều tra làm rõ.
Công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam vừa có quyết định khởi tố bị can đối với Dương Trần Trí Hiếu, 31 tuổi.
Trú tại huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định về tội vi phạm các quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường sắt.
Theo đó, lái tàu Dương Trần Trí Hiếu đã có hành vi điều khiển đầu máy tàu D11H 350.
Kéo đoàn tàu chở hàng số hiệu 2469 ra ga không tuân thủ quy định về tác nghiệp lái tàu, gây tai nạn hậu quả rất nghiêm trọng.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày 26 tháng 5 tại ga Núi Thành, tàu hàng ASI 2 đi vào ga theo hướng Nam Bắc.
Cùng thời điểm thì lái tàu hàng 2469 đang dồn toa hướng ngược lại, khiến cho hai đoàn tàu đâm vào nhau.
Bốn toa xe hàng chật khỏi đường ray, hai đầu máy hư hỏng nặng.
Tiếp tục thông tin về vụ sạt lở núi xảy ra vào ngày 18 tháng 11.
Vừa qua tại thôn Thành Phát, xã Phước Đồng, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Vào sáng nay, lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thêm một thi thể người mất tích.
Nạn nhân là anh Trần Duy Quyền, 24 tuổi, trú tại xã Phước Đồng, được tìm thấy tại cảng cá Hòn Rớ.
Cách hiện trường khoảng 1 km. Trước đó, sau nhiều giờ nỗ lực tìm kiếm, vào chiều qua.
Lực lượng cứu hộ cũng đã tìm thấy thi thể của bà Trần Thị Đáo, chú thôn Thành Phát, xã Phước Đồng.
Thi thể của bà Đáo bị trôi dưới suối, được lực lượng cứu hộ tìm thấy cách hiện trường khoảng 500 mét.
Theo công an xã Phước Đồng, hiện vẫn còn một số người mất tích chưa tìm.
Hiện vẫn còn một người mất tích chưa được tìm thấy.
Danh tính của nạn nhân được xác định là ông La Hăng, chồng của bà Lê Thị Ngán.
Hiện công tác tìm kiếm vẫn đang được các lực lượng chức năng khẩn trương thực hiện.
Và chúng tôi sẽ còn tiếp tục thông tin đến quý vị trong những bản tin sau.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trần Văn Trung, sinh năm 1959.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 22 phường Cẩm Bình, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Về tội giết người do vượt quá giới hạn phòng vệ chính đáng.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Đình Quang.
Sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại xã Hưng Thái, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương về tội hiếp dâm trẻ em.
Đối tượng này cao 1m60, sống mũi thẳng, dái tai trúc và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Còn về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh cũng ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Tuấn Anh, sinh năm 1971.
Hộ khẩu thường trú tại Đinh Bộ Lĩnh, phường Ngô Quyền, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
Cao 1m70, sống mũi hơi lõm, dái tai trúc và có sẹo cong dài 5 cm ở đuôi lông mày trái.
số máy đường dây nóng sáu nghìn chín trăm hai mươi ba hai mươi hai nghìn bốn trăm bảy mươi một hoặc sáu nghìn chín trăm hai mươi ba hai mươi một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Đối tượng trên, quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
cảnh sát điều tra bộ công an